Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dâng hương tưởng niệm Bác Hồ tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong khuôn viên Phủ Chủ tịch, nhân kỷ niệm 47 năm thực hiện di chúc của Người.
Tại ngôi nhà 67 là nơi Bác Hồ làm việc, dưỡng bệnh và trút hơi thở cuối cùng.
Trong không khí xúc động, trang nghiêm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thành kính dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tưởng nhớ công lao vĩ đại của Người với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Nói chuyện với cán bộ nhân viên khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong Phủ Chủ tịch.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khen ngợi tập thể cán bộ nhân viên trong việc giữ gìn bảo quản nguyên vẹn các hiện vật gắn liền với cuộc đời hoạt động của Bác.
Tổng Bí thư căn dặn cán bộ nhân viên khu di tích, việc ban hành chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Là sự tiếp nối và triển khai sâu sắc hơn nữa chỉ thị 03 trước đó về việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Với trách nhiệm và lòng kính yêu với Bác, cán bộ nhân viên khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phải là những người đi đầu trong việc học tập và làm theo tấm gương Bác Hồ.
Không chỉ nỗ lực giữ gìn, bảo quản nguyên vẹn các kỷ vật gắn liền với cuộc đời hoạt động của Bác Hồ cho các thế hệ mai sau.
Mà còn phải biết truyền đạt một cách sâu sắc những giá trị về tư tưởng, tâm hồn, cốt cách, tác phong của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Du khách trong nước và quốc tế.